Và các biện pháp trừng phạt quốc tế. Ông Lee In-yong cũng đề xuất tổ chức các cuộc họp thường xuyên với lãnh đạo các doanh nghiệp.
Để duy trì hoạt động trao đổi thông tin trong công tác chuẩn bị cho hợp tác xuyên biên giới thời kỳ hậu COVID-19.
Thái Lan đang nỗ lực biến năng lượng sạch thành nguồn lực chủ yếu cho phục hồi kinh tế hậu đại dịch.
Quốc gia này đã vừa đặt mục tiêu đến năm 2036.
Các nguồn năng lượng tái tạo sẽ chiếm 30% tổng tiêu thụ năng lượng ở nước này, gần gấp đôi tỷ lệ hiện tại.
Theo kế hoạch quốc gia phát triển năng lượng thay thế của Thái Lan, công suất phát điện tái tạo ở nước này phải đạt 16.788 MW vào năm hai nghìn.
Hiện tại, Thái Lan có thể tạo ra 53% mức công suất của mục tiêu.
Hội đồng Chính sách Năng lượng Quốc gia Thái Lan đã quyết định thí điểm chương trình năng lượng tái tạo, năng lượng cho mọi người.
Vào năm 2021, chương trình cho phép các nhà đầu tư tư nhân và cộng đồng cùng đầu tư vào các nhà máy điện tái tạo với tổng công suất lên đến 150 MW.
Người dân tại các khu vực nông thôn cũng có thể bán những cây phát triển nhanh làm nhiên liệu để có thêm thu nhập.
Chính phủ Thái Lan cũng đưa ra những ưu đãi về thuế cho các nhà sản xuất nhằm thúc đẩy xe điện trở thành thế hệ phương tiện giao thông tiếp theo.
Trước tình hình dịch bệnh COVID-19 diễn biến nghiêm trọng.
Mỹ và Đức dự kiến sẽ tiêm chủng vaccine ngừa COVID-19.
Từ tháng 12 tới.
Bộ trưởng Y tế Liên bang Đức cho biết Đức đã có được hơn 300 triệu liều vaccine ngừa COVID-19 thông qua Ủy ban châu Âu, các hợp đồng song phương và các quyền mua hàng.
Con số này vượt quá mức cần thiết của Đức và thậm chí có thể chia sẻ cho các quốc gia khác.
Bộ trưởng Y tế liên bang đã yêu cầu các bang của Đức đặt các trung tâm tiêm chủng vaccine trong trạng thái sẵn sàng từ giữa tháng 12 và tình hình đang tiến triển tốt.
Mỹ cũng hy vọng sẽ bắt đầu một chương trình tiêm chủng vaccine ngừa COVID-19.
Vào đầu tháng 12, sau khi vaccine được cấp phép, Cơ quan Thực phẩm và Dược phẩm Mỹ sẽ tổ chức hội nghị từ ngày 8 đến mùng 10 tháng 12 để thảo luận về việc thông qua các loại vaccine ngừa COVID-19 mà hãng Pfizer và Moderna tuyên bố có hiệu quả lên tới ít nhất 95.
Những công dân Mỹ đầu tiên sẽ được tiêm loại vaccine ngừa COVID-19 sớm nhất là vào ngày 11 tháng 12.
Việc tiêm chủng có thể là bước ngoặt trong cuộc chiến chống COVID-19, đại dịch đã cướp đi sinh mạng của hơn 260.000 người dân Mỹ. Thưa quý vị, Hồng Kông, Trung Quốc từng là một